Tại Đà Nẵng, mặc dù cơn bão số 5 không trực tiếp đổ bộ vào đất liền thành phố.
Nhưng do liên tục mưa trong nhiều giờ đã xảy ra tình trạng ngập nước cục bộ.
Tại một số tuyến đường trung tâm, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt của nhiều người dân địa phương.
Sau hơn một ngày một đêm với lượng mưa kéo dài liên tục.
Thì một số tuyến đường của trung tâm thành phố Đà Nẵng đã bị ngập nước cục bộ.
Khiến nhiều phương tiện qua lại trở nên khó khăn hơn.
Tuy nhiên, theo dự báo của Đài Khí tượng Thủy văn Trung Trung Bộ.
Thì lượng mưa sẽ còn tiếp tục kéo dài trong những ngày tới.
Ngay sau vài giờ mưa to liên tục vào dạng sáng nay.
Nước mưa đã gây ngập úng với mực nước giao động từ 40 cm đến 1 m.
Tại một số tuyến đường như Hà Huy Tập, đoạn đi qua phường Hòa Khê.
Đường Văn Cao, phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê và nhiều đường chính khác.
Như Nguyễn Văn Linh, Trần Cao Vân, Đống Đa, khiến cuộc sống sinh hoạt của người dân bị đảo lộn.
Tại khu vực phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê.
Lượng nước và rác thải sinh hoạt ứ đọng tại các kênh chứa nước thải.
Liên tục tăng lên, các công nhân vệ sinh của công ty thoát nước và xử lý nước thải.
Phải liên tục trục vớt để khơi thông hệ thống thoát nước.
Tránh ngập úng để người dân thuận tiện đi lại và sinh hoạt.